Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế hiện đang lập kế hoạch xây dựng bộ hồ sơ nghệ thuật ca Huế.
Để chính UNESCO đề nghị công nhận bộ môn nghệ thuật này là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đồng thời, Sở cũng chỉ đạo Nhà hát Nghệ thuật Ca kịch Huế và các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch tổng thể.
Để bảo tồn và phát huy di sản ca Huế một cách bền vững.
Ca Huế là một thể loại âm nhạc cổ truyền của xứ Huế nước ta, bao gồm ca và đàn, khá gần gũi với hát đào.
Ca Huế hình thành từ dòng ca nhạc dân gian và dòng ca nhạc cung đình, nhã nhạc trang trọng, uy nghi.
Nên có thần thái của ca nhạc thính phòng, thể hiện theo hai dòng lớn điệu Bắc và điệu Nam.
Với trên 60 tác phẩm thanh nhạc và khí nhạc.
Điệu Bắc gồm những bài ca mang âm điệu tươi tắn trang trọng, điệu Nam là những bài âm điệu buồn, nỉ non, ai oán.
Ca Huế lại mang đậm sắc thái địa phương, phát sinh từ tiếng nói, giọng nói của người Huế.
Là chiếc cầu nối giữa nhạc cung đình và âm nhạc dân gian.
Cần được bảo tồn và phát huy một cách bền vững.